Liên quan vụ cô gái mất tích ngày 29 tháng Chạp, thi thể bị phân xác phi tang trong khu công nghệ cao ở thành phố Thủ Đức.
Công an tp Hcm đã cho biết hành trình phá án đầy khó khăn trong những ngày Tết về vụ án sát hại cô gái.
Bị hiếp dâm, phân xác phi tang, cướp tài sản, gây xôn xao dư luận ở thành phố Thủ Đức.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm, không quản ngại ngày đêm hay dịp lễ Tết, kiên quyết khám phá vụ án, truy tìm kẻ phạm tội trong thời gian nhanh nhất, nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Bên cạnh đó, công an thành phố cũng thể hiện sự sẻ chia sâu sắc với nỗi đau của gia đình nạn nhân.